Đông Anh, Hà Nội có biểu hiện mắt cộm, khó chịu và đỏ mắt.
Anh cho biết cách đây một tuần, con gái 6 tuổi của anh đã mắc bệnh đau mắt đỏ và phải nghỉ học.
Đến nay, anh và mẹ đều đã lây bệnh từ con.
Việc sống chung một nhà, chăm sóc trẻ khiến nguy cơ lây bệnh cao hơn.
Anh Nội cho biết đau mắt đỏ đang gây ra nhiều ảnh hưởng cho sinh hoạt cũng như công việc của anh.
Bởi mắt khó chịu và đau nhức.
Hiện bản thân anh cũng đã phải nghỉ làm để điều trị bệnh. Hiện tại thì có tôi này và mẹ của tôi với cả một bạn nhỏ, nó ảnh hưởng.
Khá là nhiều bởi vì là cái cảm giác khó chịu khi mà mình chớp mắt thôi, nước mắt nước mũi nó chảy ra. Đó thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái tầm nhìn của mình là một, hai là cái công việc mình cũng không thể làm việc với cái tình trạng mắt nó khó chịu như vậy được. Thì nói chung là cũng đảo lộn sinh hoạt một chút. Đặc biệt, thời gian này, thị lực đang kém hơn khiến anh Nội không khỏi lo lắng về các biến chứng và quyết định đến bệnh viện thăm khám.
Được biết, hôm nay là ngày thứ ba, anh Nội khởi phát bệnh cũng chính là thời điểm nguy cơ lây bệnh cao.
Chính vì vậy, việc chủ động phòng chống lây lan là điều cần thiết.
Bác sĩ cũng cho biết, mặc dù đây là bệnh lành tính, tuy nhiên khi nhận thấy các biểu hiện khác thường.
Người bệnh cần chủ động đến cơ.
Đang ghi nhận liên tiếp các ca bệnh ở học sinh. Bệnh nhi 10 tuổi này, cách đây một tuần xuất hiện tình trạng đỏ mắt, da mù mắt và được các bác sĩ kết luận là bị viêm kết mạc.
Bệnh nhi sau đó đã phải nghỉ học và ở nhà điều trị.
Đến nay, cháu vẫn cảm thấy cộm mắt.
Ông Toàn quyết định đưa cháu đi tái khám để kiểm tra tình trạng bệnh.
Bản thân ông Toàn cũng là người chăm sóc cháu nhiều nhất.
Nên cũng cố gắng có biện pháp phòng tránh lây.
Bệnh từ cháu.
Cái biểu hiện ban đầu thì là cháu thấy ngứa mắt và nó hơi sưng.
Hơi sưng thì là hôm sau thì thấy nó hơi đỏ.
Thế nhưng mà đi khám thì bác sĩ nói là viêm kết mạc.
Thế nhưng thực ra là nó là đau mắt đỏ.
Một tuần nữa mà nếu mà không khỏi thì phải khám lại.
Gia đình cũng rất là mong muốn để coi như là cho cháu nó nhanh để cháu tiếp tục đi học và cùng các bạn.
Bất cứ ai cũng có thể mắc đau mắt đỏ do bệnh dễ lây lan.
Đặc biệt là vào mùa hè, có thể bùng phát thành ổ dịch lớn trong thời gian ngắn.
Tuy nhiên, trẻ em dễ mắc đau mắt đỏ hơn do trẻ rất hay có thói quen dụi mắt.
Khi tiếp xúc với đồ vật không đảm bảo vệ sinh.
Sau đó đưa tay dụi mắt.
Nếu trẻ em tiếp xúc hay chơi chung với trẻ bị đau mắt đỏ khác.
Thì khả năng lây nhiễm sẽ rất cao.
Dễ bùng dịch trong trường học.
Vì vậy, các cha mẹ phải thường xuyên để ý trẻ.
Thường xuyên vệ sinh tay chân sạch sẽ cho trẻ.
Bệnh viêm kết mạc thì là một bệnh truyền nhiễm.
Nó có lây và đường lây thì nó thường qua là những cái giọt tiết. Thế vì.
Với trẻ nhỏ thì thứ nhất là các bạn ấy có những cái động tác vô hình như là dụi mắt này.
Hoặc là đôi khi là ví dụ như cái việc mà rửa tay trước và sau khi mà nhỏ thuốc của các bạn.
Thì lại không được tuân thủ.
Ngoài ra nữa thì trẻ lại còn đi học nữa.
Và giữa các con thì sẽ không thể đảm bảo được những cái khoảng cách.
Cũng như các cái biện pháp an toàn.
Vì thế nên là cái hiện tượng lây ở trẻ thì nó lại rất là nhiều.
Từ tháng 8 năm 2023 đến nay, dịch đau mắt đỏ tăng nhanh.
Tại thành phố Hà Nội và một số tỉnh thành phố.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng.
Bệnh đau mắt đỏ rất dễ mắc, dễ lây lan trong cộng đồng và gây thành dịch.
Cho đến nay, chưa có vaccine phòng bệnh.
Chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Và những người bị đau mắt đỏ rồi vẫn có thể bị nhiễm lại.
Chỉ sau vài tháng khỏi bệnh.
Mặt khác, dịch bệnh đau mắt đỏ năm nay kéo dài hơn mọi năm.
Nhiều ca có biến chứng nặng và lâu khỏi.
Tỷ lệ bệnh nhân có viêm kết mạc mà dân gian chúng ta gọi quen là đau mắt đỏ.
Thì có cái sự gia tăng đột biến với cái số lượng này gấp nhiều lần.
So với cả những cái tháng trước đó.
Bệnh đau mắt đỏ thì nhìn chung thì nó là cái bệnh lành tính.
Mà có thể tự khỏi.
Tuy nhiên thì trong năm nay thì cái tỷ lệ mà nó có biến chứng về viêm giác mạc.
Nó cũng tăng cao hơn nhiều.
Do đó mà ảnh hưởng nhiều đến cái chức năng và cái thị giác của người bệnh.
Ví dụ như là vấn đề là về viêm giác mạc chấm nông.
Viêm giác mạc đốm.
Để chủ động phòng chống bệnh đau mắt đỏ.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khuyến cáo người dân thực hiện tốt các biện pháp sau.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng.
Sử dụng nước sạch, không đưa tay lên rụi mắt, mũi, miệng.
Không dùng chung vật dụng cá nhân như lọ thuốc nhỏ mắt, khăn mặt, kính mắt, khẩu trang.
Vệ sinh mắt, mũi, họng hàng ngày bằng nước muối sinh lý.
Các thuốc nhỏ mắt, nhỏ mũi thông thường.
Sử dụng xà phòng hoặc các chất sát khuẩn thông thường sát trùng các đồ dùng, vật dụng của người bệnh.
Hạn chế tiếp xúc với người bệnh hoặc nghi bị bệnh đau mắt đỏ.
Người bệnh hoặc người nghi bị đau mắt đỏ cần hạn chế tiếp xúc với người khác và đến cơ sở y tế để được khám, tư vấn, điều trị kịp thời.
Không tự ý điều trị khi chưa có hướng dẫn của cán bộ y tế.